Sau khi Ban Bí thư quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức cách hết các chức vụ trong Đảng đối với Đại tá Huỳnh Tiến Mạnh.
Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy, Bí thư Đảng ủy, Giám đốc Công an tỉnh Đồng Nai.
Bộ trưởng Bộ Công an đã quyết định cách chức Giám đốc Công an tỉnh Đồng Nai đối với Đại tá Huỳnh Tiến Mạnh.
Theo đó, cùng với việc cách chức giám đốc công an tỉnh Đồng Nai đối với đại tá Huỳnh Tiến Mạnh.
Bộ trưởng Bộ Công an phân công Đại tá Văn Quyết Thắng, Phó Giám đốc Công an tỉnh tạm thời phụ trách Công an tỉnh Đồng Nai.
Cho đến khi Bộ Công an bổ nhiệm giám đốc công an tỉnh mới.
Trước đó vào ngày 10 tháng 9, Ban Bí thư đã họp xem xét thi hành kỷ luật bằng hình thức cách tất cả các chức vụ trong Đảng đối với đồng chí Huỳnh Tiến Mạnh.
Kết luận nêu rõ vi phạm khuyết điểm của đồng chí Huỳnh Tiến Mạnh là rất nghiêm trọng.
Ảnh hưởng xấu đến uy tín của tổ chức Đảng, của ngành công an và cá nhân đồng chí, gây bức xúc trong dư luận xã hội.